Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Bình Định.
Để hỗ trợ cho các hộ gia đình có đất lúa không sản xuất do hạn hán, xâm nhập mặn vụ hè thu năm 2019.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 494.850 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Bình Định để hỗ trợ cho hộ gia đình có đất lúa không sản xuất.
Do hạn hán, xâm nhập mặn vụ hẻ thu năm 2019.
Giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp, bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trường hợp sau khi thực hiện nếu vẫn còn khó khăn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định báo cáo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ xem xét tiếp tục hỗ trợ.